Hội Bảo trợ người tàn tật và trẻ mồ côi tỉnh Thừa Thiên Huế và tổ chức Cheer for Việt Nam đã phối hợp tổ chức trao học bổng, quà góc học tập cho học sinh khuyết tật, mồ côi có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Tại các điểm trường, Hội Bảo trợ người tàn tật và trẻ mồ côi Thừa Thiên Huế và Care for Việt Nam đã tặng 165 suất học bổng, 60 góc học tập, 5 xe đạp cho học sinh khuyết tật mồ côi tại 11 trường tiểu học, trung học cơ sở và trung học phổ thông.
Đồng thời trao suất quà cho các trường mẫu giáo trên địa bàn, các xã phường của thị xã Hương Trà và huyện Phú Vang, tỉnh Thừa Thiên Huế. Tổng giá trị trao quà lần này là 382 triệu đồng.
Hội Bảo trợ người tàn tật và trẻ mồ côi Thừa Thiên Huế cũng đã đến thăm, tặng dụng cụ, nguyên liệu học nghề cho người khuyết tật tại Trung tâm dạy nghề và tạo việc làm cho người tàn tật tỉnh.